Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Thống kê công bố tình hình thị trường lao động.
Việc làm quý I năm 2019 cùng với những dự báo triển vọng và thị trường lao động trong các quý tới.
Theo đó, quý 1 năm 2019 GDP tăng 6,8% so với cùng kỳ năm trước.
Động lực tăng trưởng là ngành công nghiệp chế biến chế tạo với mức tăng mười hai ba.
Đây cũng là khu vực có tỷ lệ lao động tăng lên, đồng thời lao động trong các ngành nông lâm nghiệp.
Giảm hơn nửa triệu người so với quý tư năm hai nghìn mười chín.
Đặc biệt quý I năm 2019 ghi nhận tỷ lệ lao động trong độ tuổi lao động đã qua đào tạo.
Có bằng cấp chứng chỉ tăng nhẹ, tỷ lệ thất nghiệp giảm mạnh nhất ở nhóm có trình độ cao đẳng.
Dự báo ngành sản xuất công nghiệp sẽ tiếp tục là khu vực tạo việc làm và giảm thất nghiệp trong thời gian tới.